Thời gian gần đây, tình trạng mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua tỉnh Quảng Bình diễn ra ngày càng phổ biến.
Mặc dù lực lượng chức năng đã có nhiều biện pháp xử lý răn đe, song do sự thiếu ý thức của một số bộ phận người dân nên nguy cơ tai nạn giao thông vẫn luôn rình rập. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Có mặt tại tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua tỉnh Quảng Bình, phóng viên ghi nhận người tham gia giao thông băng qua giải phân cách cứng một cách tùy tiện.
Xe máy đi ngược chiều trở nên ngày một phổ biến, trâu bò được chăn thả như ở đường làng. Đây là thực trạng diễn ra nhiều tháng nay, khiến nhiều người đi đường cảm thấy bức xúc. Với bản thân một người tài xế như em, khi lưu thông trên tuyến đường 1A, quốc lộ 1A của tỉnh Quảng Bình như thế này, bắt gặp rất nhiều tình huống khó đỡ và rất bức xúc khi bắt gặp các đàn bò đi băng ngang qua đường và các xe máy đi ngược chiều.
Các người mà không có ý thức leo lên dải phân cách băng qua đường, tôi cảm thấy rất là nguy hiểm, rất là nguy hại cho bản thân những người lái xe như chúng tôi. Vâng, mong cơ quan chức năng xử lý và cố gắng khắc phục tình trạng này.
Bất kể là ngày hay đêm, những hành vi thiếu ý thức này của một bộ phận người dân trên tuyến quốc lộ 1A vẫn diễn ra.
Với tốc độ lưu thông của các xe cơ giới trên quốc lộ 1A từ 70 đến 90 km một giờ.
Thật khó để các lái xe có thể kịp thời xử lý tình huống bất ngờ trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng xử lý nghiêm, nhưng vì lực lượng mỏng không thể cùng một lúc trải dài trên 100 cây số.
Chính vì thế, lúc vắng lực lượng cảnh sát giao thông trên đường thì người dân lại thực hiện các hành vi ở trên.
Để nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông cũng như người dân sống ở dọc bên tuyến quốc lộ.
Thì chúng tôi đề nghị chính quyền địa phương cũng như các ban ngành tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao ý thức của người dân.
Trong khi tham gia giao thông để nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông có thể xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A.
Những vi phạm giao thông trên, nguyên nhân chính xuất phát từ sự thiếu ý thức của một bộ phận người dân.
Do đó, ngoài những biện pháp xử lý nghiêm khắc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì sự vào cuộc của chính quyền địa phương trong việc tuyên truyền cho người dân về an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Sẽ góp phần giảm bớt tai nạn trên tuyến giao thông huyết mạch này.